Thưa quý vị, hôm nay phiên tòa xét xử vụ án xảy ra tại công ty Việt Á bước sang ngày làm việc thứ ba.
Trước đó, trong suốt 2 ngày xét xử vừa qua, hầu hết các bị cáo thuộc các nhóm tội danh bị Viện Kiểm sát truy tố.
Đều thừa nhận hành vi vi phạm như cáo trạng truy tố, bày tỏ sự hối hận ăn năn và mong được xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Sáng ngày 4 tháng 1, trả lời thẩm vấn tại tòa, bị cáo Nguyễn Văn Trịnh, cựu trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ khai.
Đã sửa công văn của Bộ Y tế vì khi đó thủ trưởng của bị cáo đang phụ trách Bộ Y tế.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định bị cáo Nguyễn Văn Trịnh có 5 sai phạm giúp công ty Việt Á đưa kit test của nhà nước thành của riêng.
Rồi sản xuất bán thương mại trái phép, gây thiệt hại 1.235 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Trịnh thừa nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát truy tố bị cáo là đúng.
Tương tự bị cáo Nguyễn Văn Trịnh, hầu hết các bị cáo được xét hỏi đều thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, nhiều bị cáo không việc nhận tiền này là hành vi nhận hối lộ mà chỉ là nhận quà cảm ơn của công ty Việt Á khi công việc kinh doanh có hiệu quả.
Thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng, bị cáo Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương, khai một lần nhận của Việt đưa 100.000 đô la Mỹ.
Và nhận từ Phạm Duy Tuyến ba lần với tổng số 600 triệu đồng và 50.000 usd.
Hai bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng và Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đều thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố mình về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí là đúng, có cơ sở pháp lý.